Khoảng 8 giờ sáng ngày 23 tháng 4, ông Trần Quý Thanh, 71 tuổi, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Được đưa đến Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Ông và hai con gái bị cáo buộc ép người vay tiền phải làm hợp đồng chuyển nhượng tài sản rồi chiếm đoạt hơn 1.000 tỷ đồng.
Ông Thanh xuất hiện với mái tóc bạc trắng sau một năm bị tạm giam.
Trước tòa, ông này khai báo rành mạch về lý lịch khi chủ tọa phiên xử kiểm tra.
Cho biết trước khi bị bắt là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Hiệp Phát, có học vị tiến sĩ.
Tại phần làm thủ tục, thư ký cho biết phía bị hại là bà Đặng Thị Kim Oanh có đơn xin xét xử vắng mặt.
Các bị hại gồm ông Nguyễn Văn Trung, đang là bị can trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Lâm Sơn Hoàng, ông Nguyễn Huy Đông có mặt.
Hội đồng xét xử cũng cho biết một số luật sư đã cung cấp tài liệu và sẽ được xem xét sau.
Đồng thời, Huỳnh Thanh Huê có nộp đơn khiếu nại về việc không được hội đồng xét xử xem xét tư cách tham gia tố tụng.
Là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan trong vụ án.
Ông Huê cho rằng mình là môi giới khu đất ở Hồ Ngọc Lãm, quận Bình Tân và có góp vốn với Nguyễn Văn Trung, là bị hại trong vụ án.
Qua nghiên cứu hồ sơ vụ án, hội đồng xét xử xét thấy người này không đủ tư cách tham gia tố tụng.
Việc góp vốn giữa hai bên là giao dịch miệng, ông Trung có xác nhận.
Và đây là quan hệ dân sự không liên quan đến vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản mà tòa án đang xét xử.
Theo đơn đề nghị, bà Kim Oanh trình bày nguồn gốc hai dự án bất động sản là khu dân cư Minh Thành và dự án khu dân cư Nhân Thành ở tỉnh Đồng Nai.
Hai hợp đồng chuyển nhượng dự án là giả tạo nhằm che giấu thỏa thuận vay tiền với mức lãi suất cao từ phía ông Thanh.
Vào đầu tháng 10 năm 2019, thông qua ông Nguyễn Hoàng Phú là môi giới để vay 500 tỷ đồng với lãi suất 3% một tháng.
Quá trình vay, Bảo Anh đưa ra nhiều loại hợp đồng và phương án vay, thế nhưng không được cha con ông Thanh chấp nhận.
Ông Thanh đã biến các hợp đồng giả tạo thành thật và chiếm đoạt tài sản là hai dự án.
Theo bà Kim Oanh, sau thời gian gần một năm dòng oằn mình trả lãi, phạt, ngày 12 tháng 8 năm 2020.
Công ty Kim Oanh Đồng Nai và công ty Thuận Lợi đã thanh toán đủ cả tiền gốc và lãi cho gia đình ông Thanh.
Tuy nhiên, gia đình ông Thanh đã biến các hợp đồng giả tạo nêu trên thành thật để chiếm đoạt 100% cổ phần công ty Minh Thành và dự án Minh Thành.
Vốn dĩ thuộc về công ty Kim Oanh và công ty Thuận Lợi.
Bà Kim Oanh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đề nghị hội đồng xét xử buộc các bị cáo phải hoàn trả một lần đầy đủ 100% cổ phần công ty Minh Thành.
Toàn bộ dự án khu dân cư, dịch vụ tại xã An Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, cho công ty Kim Oanh Đồng Nai.
Toàn bộ dự án khu dân cư Nhân Thành, tỉnh Đồng Nai cho công ty Thuận Lợi.
Toàn bộ thiệt hại do mất cơ hội phát triển kinh doanh, tính từ thời điểm tài sản bị chiếm đoạt cho đến thời điểm đưa vụ án ra xét xử.
Tổng số tiền bà Kim Oanh yêu cầu ông Thanh bồi thường là hơn 531 tỷ đồng.
Sáng ngày 23 tháng 4, đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng dài 27 trang, phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài đến ngày 25 tháng
Theo nội dung vụ án, từ năm 2019 đến năm 2020, ông Trần Quý Thanh và hai con gái đã thông qua môi giới cho ông Lâm Sơn Hoàng.
Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung.
Và bà Đặng Thị Kim Oanh vay tiền với mức lãi suất 3% trên tháng.
Để che giấu bản chất cho vay, các chủ tài sản hay dự án bên vay phải ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng tài sản và cổ phần.
Khi bên vay trả đủ gốc và lãi theo thỏa thuận, thì cha con ông Trần Quý Thanh đưa ra các lý do vi phạm hợp đồng để không trả lại mà chiếm đoạt tài sản.
Vụ thứ nhất, thông qua môi giới, bị cáo Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương cho ông Lâm Sơn Hoàng vay 115 tỷ đồng.
Bằng việc ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng có công chứng từ ông Lâm Sơn Hoàng và vợ chồng anh Nguyễn Hữu Nghĩa.
Cũng là cháu ông Hoàng, sang tên cho Trần Uyên Phương 4 thửa đất tại xã Hiệp Bình Chánh và thành phố Thủ Đức.
Với lãi suất 3% mỗi tháng, lãi phạt chậm trả 4,5%, giả cách bằng các cam kết bán lại.
Đến khi ông Lâm Sơn Hoàng chuẩn bị đủ tiền để trả, thì phía Trần Quý Thanh lấy lý do ông Lâm Sơn Hoàng chậm trả.
Không cho chuộc lại tài sản, cơ quan tố tụng xác định giá trị chiếm đoạt là hơn 80 tỷ đồng.
Vụ thứ hai thông qua môi giới, hai cha con bị cáo Trần Quý Thanh và Trần Uyên Phương cho ông Nguyễn Huy Đông vay 80 tỷ đồng.
Bằng việc ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng có công chứng từ ông Nguyễn Huy Đông cho Trần Uyên Phương hai thửa đất.
Tại địa chỉ 643 và 643A Kinh Dương Vương, ở phường An Lạc, quận Bình Tân với lãi suất là 3% mỗi tháng.
Lãi phạt chậm trả 4,5%, giả cách bằng các cam kết bán lại.
Đến khi ông Nguyễn Huy Đông chuẩn bị đủ 80 tỷ để nhận lại hai thửa đất.
Thì các bị cáo yêu cầu phải trả thêm 15 tỷ, không cho chuộc lại tài sản, giá trị chiếm đoạt là hơn 38 tỷ đồng.
Vụ thứ ba, cũng thông qua môi giới, hai cha con bị cáo Trần Quý Thanh và Trần Uyên Phương cho ông Nguyễn Văn Trung vay 35 tỷ đồng.
Bằng việc ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng có công chứng từ ông bà Lâm Hoàng cho Trần Uyên Phương 29 thửa đất.
Tại phường An Lạc, quận Bình Tân với lãi suất 3% một tháng.
Đến khi ông Nguyễn Văn Trung chuẩn bị đủ 35 tỷ để nhận lại 29 thửa đất.
Thì các bị cáo yêu cầu phải trả thêm 14 tỷ, không cho chuộc lại tài sản, giá trị chiếm đoạt là hơn 48 tỷ đồng.
Vụ thứ tư, cũng thông qua môi giới, ba cha con bị cáo Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích cho bà Đặng Thị Kim Oanh.
Là chủ tịch hội đồng quản trị công ty Kim Oanh, vay.
Tỷ đồng bằng việc ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng cổ phần công ty Minh Thành.
Thỏa thuận hứa chuyển nhượng dự án Nhân Thành cho hai bị cáo Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Và phía công ty TCS, công ty thuộc tập đoàn Tân Hiệp Phát, với lãi suất là 3% một tháng, lãi phạt chậm trả 4,5%.
Đến khi phía bà Đặng Thị Kim Oanh chuẩn bị đủ số tiền
Trăm tỷ thì phía bị cáo Trần Quý Thanh nại ra các lý do vi phạm các điều khoản trong hợp đồng nên mất quyền mua lại.
Không cho chuộc lại tài sản. Giá trị chiếm đoạt dự án Minh Thành là hơn 427 tỷ đồng, dự án Nhân Thành hơn 453 tỷ đồng.
Tại cơ quan điều tra, mặc dù đã có đầy đủ tài liệu và chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của Trần Quý Thanh và đồng phạm.
Tuy nhiên, bị can Trần Quý Thanh vẫn ngoan cố, chưa thành khẩn khai báo và không nhận thức rõ hành vi sai phạm pháp luật của bản thân.
Cũng theo kết luận điều tra bổ sung, mặc dù bị can Trần Quý Thanh phạm tội lần đầu.
Là chủ doanh nghiệp có nhiều đóng góp cho phát triển kinh tế, phát triển xã hội, tạo việc làm cho hàng ngàn người lao động.
Thế nhưng đã lợi dụng những quy định cho vay, hợp đồng chuyển nhượng trong bộ luật dân sự để thực hiện hành vi phạm tội.
Kết luận điều tra bổ sung cũng nêu rõ, bị can Trần Quý Thanh đã thực hiện hành vi phạm tội nhiều lần với thủ đoạn tinh vi.
Xảo quyệt để chiếm đoạt tài sản có giá trị đặc biệt lớn, gây bức xúc trong xã hội.
Cụ thể, ông Trần Quý Thanh và hai cô con gái đã chiếm đoạt hơn 1.048 tỷ đồng.
Ngày 17 tháng 11 năm 2023, gia đình ông Thanh đã nộp hơn 183 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Quá trình điều tra đến nay, có đủ căn cứ xác định hành vi của ông Trần Quý Thanh cùng các cô con gái tên là Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Đủ yếu tố cấu thành tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, quy định tại khoản 4, điều 175 Bộ luật Hình sự.
Mức án cao nhất mà ông Trần Quý Thanh phải nhận có thể lên đến 20 năm tù.
Theo đó, với sự xuất hiện trong Forbes Book từ năm 2018, ông Trần Quý Thanh từng được xem là gương mặt người Việt.
Sẽ có thể nhanh chóng lọt danh sách tỷ phú USD.
Được thành lập từ năm 1994, với tiền thân là nhà máy bia Bến Thành, trải qua hơn 20 năm.
Tân Hiệp Phát đã trở thành tập đoàn nước giải khát có quy mô lớn ở Việt Nam.
Tân Hiệp Phát chủ yếu phát triển, sản xuất và bán các sản phẩm nước giải khát gồm trà thảo mộc, trà xanh, trà bí đao.
Nước uống vận động, nước tăng lực, sữa đậu nành và nước tinh khiết cho thị trường trong nước và 16 quốc gia trên thế giới.
Như Trung Quốc, Châu Phi, Úc, Đài Loan, Campuchia, Singapore và Nga.
Trong đó, các sản phẩm chủ lực bao gồm nước tăng lực No. 1, trà chanh không độ, trà thanh nhiệt Dr. Thanh.
Trà sữa macchiato không độ, nước tăng lực No. 1 chanh, sâu, nước ép trái cây No. 1.
Tập đoàn này sở hữu 4 nhà máy sản xuất tại Bình Dương, Hà Nam, Chu Lai, Quảng Nam và Hậu Giang.
Cùng các pháp nhân thành viên như Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Number One Hà Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn Number One Chu Lai.
Hiện tại, Tân Hiệp Phát có 4.000 nhân viên.
Người sáng lập Tân Hiệp Phát Group gồm ông Trần Quý Thanh, sinh năm 1953, tại tp hcm.
Bố là ông Trần Văn Bưởi, chủ vựa buôn bán vật liệu xây dựng Tân Hiệp Phát.
Từ bé, ông Thanh đã được gửi vào trường Taberd Sài Gòn.
Một ngôi trường nói tiếng Pháp danh giá bậc nhất lúc bấy giờ, dành cho con cái nhà giàu.
Biến cố đột ngột xảy đến với gia đình khi mẹ ông qua đời.
Cha ông phải gửi con trai vào cô nhi viện, cách khá xa Đà Lạt.
Tuổi thơ với biến cố lớn đã giúp ông chủ Tân Hiệp Phát nghiệm rằng.
Muốn tồn tại thì phải làm tốt và phải chiến đấu.
Ông Thanh từng chia sẻ với báo giới.
Những năm sống ở cô nhi viện đã khiến tôi hình thành tính cách là không đầu hàng.
Không bỏ cuộc và làm gì cũng phải đàng hoàng.
Ông Trần Quý Thanh sau đó tốt nghiệp Đại học Bách Khoa.
Chuyên ngành kỹ sư cơ khí chế tạo máy.
Sau này, ông được nhận bằng tiến sĩ quản trị kinh doanh của Southern California University của Mỹ.
Xuất thân từ kỹ sư cơ khí nhưng lại rẽ hướng kinh doanh ngành thực phẩm.
Với công việc tại Tổng công ty Thực phẩm Trung ương.
Tiếp sau đó, ông được bổ nhiệm làm giám đốc xưởng cồn ga và nước giải khát Bến Thành.
Thuộc Tổng công ty Thực phẩm miền Nam.
Cũng từ đây, vào năm 1994, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Đã được thành lập chuyên sản xuất nước ngọt, nước giải khát có ga, hương vị bia.
Ông Thanh một lần nữa chứng tỏ sự nhạy bén của mình.
Khi chuyển sang lĩnh vực sản xuất carbon dioxide và siro fructose.
Đây là nền móng để sau này ông phát triển thêm đồ uống thể thao và nước tăng lực.
Đến năm 2009, Tân Hiệp Phát bắt đầu là cái tên nổi trên thị trường nước giải khát tại Việt Nam.
Khi tung ra trà thảo dược.
Theo đó, nước tăng lực No. 1 và trà thảo mộc Dr. Thanh.
Có thể trải rộng trên kệ hàng ở khắp các vùng nông thôn Việt Nam.
Theo số liệu từ công ty nghiên cứu, Tân Hiệp Phát đã bán được khoảng 510 triệu lít đồ uống vào năm 2019.
Theo Bloomberg, năm 2019, Trần Quý Thanh cho hay.
Ông đang tìm kiếm một đối tác chiến lược để có thể đầu tư 3 tỷ USD.
Giúp Tân Hiệp Phát trở thành một Red Bull tiếp theo trong khu vực.
Khi đó, Tân Hiệp Phát kỳ vọng sẽ tăng doanh thu gấp đôi lên 1 tỷ USD trong vòng 5 năm tới.
Và giá trị của doanh nghiệp có thể đạt 5 tỷ USD.
Trong cuốn Vượt lên người khổng lồ, viết bởi tác giả Trần Uyên Phương, con gái ông Thanh.
Cùng với hai đồng tác giả là Jackie Horn, nhà báo Anh, và chuyên gia kinh tế người Mỹ John Carter.
Được Forbes Book xuất bản trong năm 2018, đã hé lộ rằng.
Ông Trần Quý Thanh từng từ chối khoản tiền 2,5 tỷ USD mà Coca-Cola đã đề nghị mua cổ phần chi phối từ 7 năm trước.
Ông Thanh từng chia sẻ lý do từ chối vì đối tác yêu cầu Tân Hiệp Phát chỉ được phép mở rộng thị phần riêng của mình.
Ở Việt Nam, Lào và Campuchia từ bỏ việc phát triển sản phẩm mới.
Hiện tại, Tân Hiệp Phát là một thương hiệu lớn, doanh thu cạnh tranh được với các tập đoàn nước giải khát từ nước ngoài tại Việt Nam.
Theo bảng xếp hạng, doanh thu năm 2011 của Tân Hiệp Phát vào khoảng 6.000 tỷ đồng.
Không thua kém nhiều so với Pepsi Việt Nam.
Không chỉ ở lĩnh vực đồ uống, ông chủ Tân Hiệp Phát cùng hai con gái còn mở rộng kinh doanh sang nhiều lĩnh vực khác.
Như truyền thông, công nghệ, mua bán nợ và nổi bật nhất là bất động sản.
Tháng 6 năm 2017, ông Thanh từng tham gia vào hội đồng quản trị của công ty cổ phần địa ốc Sài Gòn.
Và sở hữu 478.482 cổ phiếu của doanh nghiệp này.
Bà Trần Ngọc Bích, con gái thứ hai của ông Thanh, cũng từng chi cả trăm tỷ đồng.
Để tham gia đấu giá các khu đất lớn tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vụ án con ruồi trong chai No. 1 xảy ra vào cuối năm 2000.
Mười bốn, khiến Tân Hiệp Phát trở thành cái tên gây chú ý rất lớn với truyền thông.
Khi đó, ông Võ Văn Minh ở Tiền Giang phát hiện trong chai No. 1 Tân Hiệp Phát có con ruồi.
Ông Minh liên hệ và đòi 1 tỷ đồng để giữ kín bí mật chai nước có con ruồi.
Phía Tân Hiệp Phát đã đề xuất tặng ông Minh một số hiện vật, thế nhưng ông không đồng ý.
Đồng thời hạ giá xuống 600 triệu đồng rồi còn 500 triệu đồng.
Đầu tháng 1 năm 2015, khi ông Minh đang nhận tiền của nhân viên công ty thì bị công an bắt quả tang cùng vật chứng.
Sau này, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang đã tuyên án bị cáo Võ Văn Minh mức án 7 năm tù vì tội cưỡng đoạt tài sản.
Sau này, ông Thanh nói với báo giới, sự việc con ruồi cho ông thật sự thấm thía câu nói, thương trường là chiến trường.